Tác dụng không ngờ tới của việc ăn dầu ô liu.
Theo một nghiên cứu mới của trường y tế công cộng Harvard.
Trên tạp chí Tim mạch Hoa Kỳ, thay thế bơ hoặc các chất béo từ sữa.
Bằng dầu ô liu trong chế độ ăn uống hàng ngày.
Có liên quan đến việc giảm nguy cơ tử vong do bệnh tim, ung thư và Alzheimer.
Các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra rằng.
Những người sử dụng 7 gram trở lên dầu ô liu trong chế độ ăn uống hàng ngày.
Sẽ giúp giảm nguy cơ tử vong do bệnh tim, ung thư hoặc bệnh hô hấp.
Hoặc bệnh Alzheimer khi so với những người hiếm khi hoặc không bao giờ ăn dầu ô liu.
Thay thế bơ, bơ thực vật, sốt mayonnaise hoặc chất béo từ sữa.
Bằng lượng dầu ô lưu tương đương cũng có liên quan đến việc giảm nguy cơ tử vong sớm.
Tác giả chính, tiến sĩ Marta Watts Ferre.
Một nhà khoa học nghiên cứu cấp cao trong khoa dinh dưỡng.
Tại trường y tế công cộng Harvard cho biết.
Những phát hiện này ủng hộ các khuyến nghị về chế độ ăn uống hiện tại.
Để tăng lượng tiêu thụ dầu ô lưu và các loại dầu thực vật không bão hòa khác.
Lợi ích của dầu ô lưu đối với sức khỏe.
Có nhiều loại acid béo khác nhau trong dầu ô liu.
Nhưng chủ yếu bao gồm chất béo không bão hòa đơn.
Theo Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ.
Chất béo không bão hòa đơn có thể giúp giảm lượng lipoprotein mật độ thấp.
Còn được gọi là cholesterol xấu.
Có thể làm giảm nguy cơ mắc bệnh tim và đột quỵ.
Theo Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ.
Dầu ô lưu không có hàm lượng calor thấp hơn các loại dầu khác.
Mỗi muỗng canh chứa khoảng 120 calo.
Cũng giống như các loại chất béo khác.
Đó là lý do tại sao các chuyên gia khuyên bạn.
Nên thay thế dầu ô liu thay cho dầu hoặc bơ kém lành mạnh hơn.
Chính nhờ những lợi ích tốt đẹp của dầu ô liu.
Xu hướng sử dụng dầu ô liu ngày càng tăng.
Các nhà điều tra đã kiểm tra 60.582 phụ nữ khỏe mạnh.
Và 31.801 nam giới khỏe mạnh.
Trong suốt 28 năm theo dõi.
Những người tham gia được đánh giá chế độ ăn uống 4 năm một lần.
Hỏi họ mức độ thường xuyên.
Trung bình họ tiêu hóa các loại thực phẩm cụ thể.
Các loại dầu với chất béo.
Cũng như các nhãn hiệu hoặc các loại dầu họ sử dụng để nấu ăn.
Và được thêm vào bảng trong năm trước.
Việc sử dụng dầu ô lưu của những người tham gia trong nấu ăn.
Trộn gia vị và để nhúng bánh mì.
Đã được tính toán và cộng lại với nhau.
Để ước tính tổng lượng sử dụng.
Và việc sử dụng các loại chất béo khác như bơ thực vật.
Bơ và dầu thực vật cũng được tính toán như nhau.
Các nhà nghiên cứu đã quan sát thấy.
Một xu hướng theo thời gian.
Mức độ tiêu thụ dầu ô liu trong nhóm.
Đã tăng hơn gấp đôi từ năm 1990 đến năm 2010.
Từ 1,6 gram lên đến 4 gram.
Trong cùng thời gian đó.
Việc sử dụng bơ thực vật đã làm giảm.
Và các loại chất béo khác vẫn giữ nguyên.
Những người ăn nhiều dầu ô liu.
Có nhiều hành vi lành mạnh hơn.
Các nhà nghiên cứu đã xếp mỗi người tham gia.
Vào một trong bốn nhóm.
Tùy thuộc vào lượng dầu ô lưu mà họ sử dụng.
Một là không bao giờ ăn dầu ô liu.
Hoặc ăn ít hơn một lần một tháng.
Nhóm 2, ít hơn hoặc bằng 4,5 gram mỗi ngày.
Nhóm 3 từ 4,5 gram đến 7 gram mỗi ngày.
Và nhóm thứ tư là hơn 7 gram mỗi ngày.
Điều thú vị là những đối tượng.
Tiêu thụ nhiều dầu ô liu.
Có nhiều khả năng hoạt động thể chất hơn.
Và là một trong những người không nghiện thuốc lá.
Ăn nhiều trái cây.
Rau quả hơn trong những người tiêu thụ ít dầu ô liu.
Khi so sánh các nhóm.
Quá trình nghiên cứu cho thấy.
Những người tiêu thụ dầu ô liu nhiều nhất.
Có nguy cơ tử vong do tim mạch thấp hơn.

Nguy cơ tử vong do ung thư thấp hơn 17.
Nguy cơ tử vong về đường hô hấp thấp hơn 18.
Và nguy cơ tử vong do thoái hóa thần kinh.
Thấp hơn 29% khi so sánh.
Với các nhóm hiếm khi.
Hoặc không bao giờ sử dụng dầu ô lưu.
Bệnh đường hô hấp bao gồm các bệnh cấp tính.
Như viêm phổi, cúm.
Bệnh phổi tắc nghẽn mạng tính COPD.
Cùng các bệnh thoái hóa thần kinh.
Là khi các tế bào thần kinh trong não.
Hoặc hệ thần kinh ngoại vi.
Mất dần chức năng và chết đi.
Phổ biến nhất là bệnh Alzheimer.
Và bệnh Parkinson.
Các nhà điều tra cũng phát hiện ra rằng.
Việc thay thế các chất béo như bơ thực vật.
Bơ, sốt mayonnaise và chất béo.
Từ sữa bằng dầu ô liu.
Có liên quan đến việc giảm nguy cơ tử vong.
Họ không tìm thấy mối liên hệ đáng kể nào.
Khi thay thế dầu ô lưu bằng các loại dầu thực vật khác.
Dầu ô liu được biết đến.
Là một trong những loại dầu tốt cho sức khỏe.
Một số tác động tốt trên sức khỏe.
Có được là nhờ chứa chất béo đơn không bão hòa.
Và chứa chất chống oxy hóa.
Chúng giúp phòng chống các bệnh lý tim mạch.
Tai biến mạch não và làm giảm huyết áp.
Dầu ô liu có tác dụng làm thấp lượng.
Lý do bạn nên bổ sung dầu ô liu.
Vào chế độ ăn của gia đình.
Dầu ô liu là loại dầu tự nhiên.
Được chiết xuất từ quả của cây ô liu.
Nó được coi là một trong những loại chất béo.
Lành mạnh nhất được các chuyên gia dinh dưỡng.
Khuyên nên thêm vào chế độ ăn của gia đình.
Dầu ô lưu giàu chất béo.
Tốt cho sức khỏe. Theo nghiên cứu.
Axit béo chủ yếu trong dầu ô liu là.
Chất béo không bão hòa đơn, được gọi là.
Acid oleic chiếm 73.
Tổng hàm lượng dầu.
Axit oleic được chứng minh là có tác dụng.
Làm giảm viêm, thậm chí có thể có tác dụng.
Có lợi đối với các gen liên quan đến.
Ung thư. Chất béo không bão hòa đơn.
Cũng có khả năng chịu nhiệt cao.
Vì vậy, dầu ô liu nguyên chất là loại dầu.
Rất lành mạnh, thích hợp dùng để nấu ăn.
Ngoài các acid béo có lợi.
Nó còn chứa một số lượng nhỏ vitamin E.
Và K tốt cho sức khỏe.
Dầu ô lưu chứa chất chống oxy hóa mạnh.
Dầu ô lưu rất giàu chất sống.
Oxy hóa, những chất chống oxy hóa này.
Có hoạt tính sinh học mạnh, có thể.
Làm giảm nguy cơ mắc các bệnh về mạng tính.
Chúng cũng chống lại chứng viêm.
Và giúp bảo vệ cholesterol trong máu.
Khỏi quá trình oxy hóa. Hai lợi ích này.
Có thể hỗ trợ làm giảm nguy cơ mắc bệnh tim.
Các chất chống oxy hóa trong dầu ô liu.
Cũng có thể làm giảm tổn thương oxy hóa.
Do các gốc tự do được coi là nguyên nhân.
Hàng đầu gây ung thư.
Dầu ô liu có đặc tính chống viêm.
Viêm mạn tính được cho là nguyên nhân.
Hàng đầu gây ra các bệnh như ung thư.
Bệnh tim, hội chứng chuyển hóa.
Đái tháo đường loại 2, bệnh Alzheimer.
Viêm khớp và béo phì. Dầu ô liu.
Nguyên chất có thể giúp hỗ trợ giảm viêm.
Đây có thể là một trong những lý do chính.
Mang lại lợi ích cho sức khỏe của nó.
Các tác dụng chống viêm chính là trung gian.
Của các loại chất chống oxy hóa.
Chìa khóa trong số đó là oleocanthal.
Đã được chứng minh là hoạt động tương tự.
Như ibuprofen là một loại thuốc chống viêm.
Nghiên cứu cũng cho thấy.
Chính trong dầu ô liu.
Có thể làm giảm mức độ của các dấu hiệu viêm.
Quan trọng như protein phản ứng C.
Một nghiên cứu cũng chỉ ra rằng.
Chất chống oxy hóa trong dầu ô liu.
Có thể ức chế một số gen và protein.
Dẫn đến chứng viêm.
Dầu ô liu giúp hỗ trợ ngăn ngừa bệnh tim.
Và đột quỵ. Bệnh tim là nguyên nhân.
Tử vong phổ biến nhất trên thế giới.
Các nghiên cứu quan sát được thực hiện cách đây.
Vài thập kỷ cho thấy bệnh tim ít phổ biến.
Hơn ở các nước Địa Trung Hải.
Điều này dẫn đến nghiên cứu sâu rộng về chế độ ăn.
Của Địa Trung Hải, hiện đã được chứng minh.
Là làm giảm đáng kể nguy cơ mắc bệnh tim.
Dầu ô liu nguyên chất là một trong.
Những thành phần quan trọng trong chế độ ăn này.
Nó bảo vệ chống lại bệnh tim.
Bằng cách làm giảm viêm, bảo vệ.
Cholesterol, cholesterol xấu khỏi.
Quá trình oxy hóa, cải thiện lớp.
Niêm mạc của mạch máu và có thể giúp.
Ngăn ngừa đông máu quá mức.
Nó cũng đã được chứng minh là hỗ trợ.
Làm giảm huyết áp, một trong những yếu tố.
Nguy cơ mạnh nhất gây ra bệnh tim và tử vong.
Sớm. Vì vậy, nếu bạn bị.
Bệnh tim, tiền sử gia đình mắc bệnh tim.
Hoặc có yếu tố nguy cơ, bạn nên.
Bổ sung dầu ô liu nguyên chất vào chế độ ăn.
Của mình. Mối quan hệ giữa dầu ô liu.
Và nguy cơ đột quỵ cũng đã được nghiên cứu.
Rộng rãi, các nghiên cứu đã phát hiện ra.
Rằng dầu ô liu là nguồn chất béo.
Không bão hòa đơn duy nhất có liên quan.
Đến việc giảm nguy cơ đột quỵ và bệnh tim.
Những người tiêu thụ dầu ô liu.
Có nguy cơ đột quỵ thấp hơn nhiều so với.
Những người không sử dụng. Dầu ô liu.
Có thể chống lại bệnh Alzheimer.
Bệnh Alzheimer là tình trạng.
Thoái hóa thần kinh phổ biến nhất trên thế giới.
Một trong những đặc điểm chính của nó.
Là sự tích tụ mảng beta amyloid.
Bên trong tế bào não.
Một nghiên cứu trên chuột cho thấy.
Một chất trong dầu ô liu có thể giúp.
Loại bỏ các mảng này. Ngoài ra.
Một nghiên cứu trên người chỉ ra rằng.
Chế độ ăn giàu dầu ô liu có lợi.
Cho chức năng não. Tuy nhiên.
Cũng cần có thêm nghiên cứu về tác động.
Của dầu ô liu đối với bệnh Alzheimer.
Một tác dụng khác của dầu ô liu.
Là làm giảm nguy cơ mắc bệnh đái tháo đường.
Loại 2. Một nghiên cứu đã liên kết.
Dầu ô liu với các tác dụng có lợi.
Đối với lượng đường trong máu và độ nhạy.
Insulin. Cả nghiên cứu quan sát.
Và thử nghiệm lâm sàng đều cho thấy.
Dầu ô liu kết hợp với các chế độ ăn.
Địa Trung Hải có thể làm hỗ trợ.
Giảm các nguy cơ mắc bệnh đái tháo đường loại 2.
Dầu ô liu hỗ trợ.
Điều trị viêm khớp dạng thấp.
Đây là một bệnh tự miễn với đặc điểm.
Các khớp bị biến dạng và đau đớn.
Các chất bổ sung dầu ô liu dường như.
Cải thiện các dấu hiệu viêm và giảm.
Căng thẳng oxy hóa ở những người bị viêm khớp.
Dạng thấp. Dầu ô liu cũng cho hiệu quả.
Đặc biệt có lợi khi kết hợp với dầu cá.
Một nguồn acid béo omega 3.
Chống viêm. Trong một nghiên cứu.
Dầu ô liu và dầu cá đã cải thiện.
Đáng kể sức mạnh của tay, hỗ trợ.
Giảm đau khớp và cứng khớp vào buổi sáng.
Ở những người bị viêm khớp dạng thấp.
Dầu ô liu ức chế vi khuẩn có hại.
Dầu ô liu chứa nhiều chất.
Dinh dưỡng có thể ức chế vi khuẩn có hại.
Một trong số đó là.
Một loại vi khuẩn sống trong dạ dày.
Có thể gây loét dạ dày và.
Ung thư dạ dày. Các nghiên cứu.
Trong ống nghiệm đã chỉ ra rằng dầu ô liu.
Nguyên chất có thể hỗ trợ chống lại.
Chủng vi khuẩn, ba trong số đó có khả năng.
Kháng lại thuốc kháng sinh.